Các chuyên gia bảo mật trên thế giới, từ đầu mùa World Cup 2022 đến nay đã ghi nhận rất nhiều hình thức lừa đảo công nghệ cao.
Lợi dụng giải đấu bóng đá lớn nhất hành tinh này để lấy tiền, tài sản và thông tin của người dùng.
Và theo đó thì tin tặc đã sử dụng nhiều thủ đoạn khác nhau như là lừa đảo mua vé giúp hay lừa đảo quay số trúng thưởng trên mạng.
Gửi các ứng dụng độc hại mạo danh ứng dụng là World Cup hoặc lừa đảo với các trang web xem bóng đá lậu.
Bất cứ người dùng nào cũng có thể trở thành nạn nhân của các đối tượng này.
Vậy những thủ đoạn cụ thể để các đối tượng này giăng bẫy nạn nhân là gì và làm thế nào để phòng ngừa, xử lý?
Nội dung này sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Với cuộc trao đổi với chuyên gia an ninh mạng ông Nguyễn Minh Đức.

bất cứ người dùng nào cũng có thể trở thành nạn nhân của các đối tượng này
Chơi một số các trò chơi dự đoán tỷ số. Cái mục đích lớn nhất của những lừa đảo trực tuyến này thì thường là lấy tiền.
Và để lấy được tiền thì thường là nó sẽ tìm cách là dụ để lấy được cái mật khẩu tài khoản ngân hàng của chúng ta.
Hoặc là chúng ta tự chuyển tiền.
Chẳng hạn như là mua vé dự World Cup hay là tham gia các cái chương trình dự đoán trúng thưởng.
Thì chúng ta có thể bị dụ để chuyển.
Khoản tiền cho những cái kẻ xấu, hoặc là nó sẽ mạo danh các cái ngân hàng.
Để đưa ra cái chương trình khuyến mãi cho chúng ta nhân sự kiện.
Và khi chúng ta click vào những cái trang web đó thì chúng ta bị dẫn dụ đến những trang web.
Có liên quan đến giao diện của ngân hàng hoặc những tài khoản thanh toán.
Và khi chúng ta nhập vào những trang web đó thì cái tài khoản mình bị mất.
Và dẫn đến là nó sẽ chuyển hết tiền của chúng ta trong tài khoản đi.
vâng thưa ông world cup hai nghìn hai mươi hai thì mới diễn ra được nửa tháng thôi ạ

Nhưng mà đã ghi nhận rất là nhiều hình thức lừa đảo ở trên mạng, ở trên thế giới ạ.
Với cái sự phát triển mạnh mẽ của mạng hiện nay thì có lẽ là người dùng Việt Nam.
Cũng không nằm ngoài cái nguy cơ có thể bị là nạn nhân của các cái đối tượng này, phải không thưa ông?
Việt Nam chúng ta thì người sử dụng rất là đam mê về bóng đá.
Và tham gia vào mạng xã hội cũng như trên mạng rất nhiều.
Thì nếu chúng ta không để ý cẩn trọng thì hoàn toàn có thể trở thành nạn nhân của các cái cuộc lừa đảo.
Đặc biệt là những cái kịch bản.
Nó vẽ ra để dụ chúng ta có thể kích thích trí tò mò hoặc là lòng tham của chúng ta.
Các chương trình trúng thưởng hoặc là trao giải hoặc là đại khái tặng vé đi xem World Cup các thứ.
Những cái đó thì rất dễ chúng ta bị lừa.
Và khi chúng ta thấy có một chút lợi thì chúng ta click vào đó thì có thể là sẽ bị mất thông tin.
Và mất các cái tiền trong tài khoản của mình.
Nguy cơ luôn hiện hữu.
Vậy ông có đề xuất gì để chúng ta có thể có những cái giải pháp phòng ngừa?
Cũng như là xử lý các hình thức lừa đảo công nghệ cao.
Không chỉ trong dịp World Cup này mà là trên môi trường mạng nói chung đúng không ạ?
Thực tế rõ ràng là lừa đảo trực tuyến nó luôn là một cái hình thức tấn công mạng rất là phổ biến.
Nhằm đến các người dùng.
Và theo thống kê của Saidada thì một tháng trung bình có khoảng hơn 1 triệu, 1,5 triệu.
Các cái tên miền độc hại được sinh ra để phục vụ mục đích tấn công mạng và lừa đảo trực tuyến.
Rõ ràng là nó rất nhiều.
Về mặt ngăn chặn và xử lý thì theo tôi thì ngoài cái việc là.
Người dùng cẩn trọng ra thì bản thân các cái công ty về công nghệ.
Cũng cần phải cập nhật thường xuyên được các cái nguồn độc hại.
Và các trang phishing để cập nhật vào các giải pháp để bảo vệ cho người dùng.
Bên cạnh đó thì cần thêm có sự kết hợp của các nhà mạng.
Để kịp thời phối hợp với các cơ quan quản lý.
Có thể ngăn chặn những cái truy cập vào những cái trang web độc hại được sinh ra.
Một cái nữa thì nó cũng là khá khó khăn cho chúng ta khi mà những kẻ xấu.
Thường là nó dựng các cái website ở.
Ngoài Việt Nam và cái tên miền đăng ký, tên miền mua quốc tế.
Thì việc đó khá là khó.
Thì chúng ta có thể cũng sẽ cần phải có những cái phối hợp hợp tác.
Giữa Việt Nam và các cái cơ quan tương đương ở các quốc gia khác.
Trong trường hợp là ngăn chặn xử lý các cái trang web liên quan đến lừa đảo trực tuyến.
Bên cạnh đó nữa thì chúng ta có thể thấy rằng là.
Cái việc là xử lý những cái trường hợp điển hình mà mang tính răn đe.
Thì cũng giúp cho phòng ngừa và hạn chế được những cái hành động của những kẻ tấn công mạng.
Khi nó thấy là bị xử phạt nặng thì nó sẽ bị hạn chế hơn.
Dạ vâng. Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của ông.
Vâng, xin cảm ơn.
Vâng, thưa quý vị, phải khẳng định rằng không riêng gì World Cup.
Tội phạm mạng cũng lợi dụng các sự kiện văn hóa thể thao lớn khác.
Để thực hiện những hành vi lừa đảo ngày càng tinh vi.
Những kịch bản và chiêu trò biến hóa thay đổi liên tục.
Và thời gian gần đây thì lực lượng chức năng cũng đã tăng cường nhiều biện pháp.
Để phòng ngừa và xử lý các hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Tuy nhiên thì việc này cũng cần sự tham gia của chính những người dùng.
Theo các chuyên gia thì mỗi người dùng thì cần phải nâng cao cảnh giác.
Đặc biệt là thận trọng khi tham gia vào các hoạt động trên không gian mạng.